Tiếp tục phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 11 năm 2016, Chính phủ đã nghe báo cáo và thảo luận về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm 2017.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp.
Trong bối cảnh nền kinh tế thế giới còn nhiều biến động phức tạp và tình hình trong nước còn nhiều khó khăn, thách thức.
Nhưng với sự chỉ đạo quyết liệt của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, sự nỗ lực của các ngành các cấp, cộng đồng doanh nghiệp.
Nền kinh tế nước ta tiếp tục đà phục hồi và tăng trưởng.
Tuy nhiên, nền kinh tế nước ta còn nhiều khó khăn thách thức.
Các cân đối vĩ mô chưa thật sự vững chắc.
Tiến độ thu ngân sách nhà nước đạt thấp, nhất là ngân sách trung ương.
Hoạt động của doanh nghiệp còn nhiều khó khăn, buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, hàng kém chất lượng chưa được xử lý dứt điểm.
Tại buổi họp, Bộ Kế hoạch Đầu tư đã kiến nghị cần tập trung thực hiện phấn đấu hoàn thành các mục tiêu.
Nhiệm vụ kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Tổ chức triển khai thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn.
Cho ý kiến về dự thảo nghị quyết chương trình hành động của Chính phủ.
Thực hiện nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương Đảng về đổi mới mô hình tăng trưởng.
Và nghị quyết của Quốc hội về tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Cần cân nhắc đội đặc nhiệm chuyên trách thực hiện việc tái cơ cấu.

Không làm quyết liệt thì quá trình tái cơ cấu sẽ không thành công.
Vấn đề quan trọng là các bộ, ngành địa phương quán triệt tổ chức thực hiện đến nơi đến chốn.
Trong tái cơ cấu từng ngành, từng lĩnh vực, Thủ tướng lưu ý phải có chế tài xử lý khi thực hiện.
Đồng thời nêu cao tinh thần trách nhiệm, tìm cách làm hay.